Hôm nay ngày 16 tháng 9, Thường trực Thành ủy đã giao Công an thành phố tham mưu phương án cấp giấy đi đường cho tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân theo đúng quy định, áp dụng công nghệ thông tin, đảm bảo nhanh, gọn và thuận tiện, lập các chốt kiểm soát, tổ chức kiểm tra lưu động trên các tuyến đường theo hướng siết chặt hơn nhằm hạn chế lượng người ra đường, thực hiện giãn cách triệt để ở vùng đỏ.
Trước mắt trong 2 ngày đầu, các lực lượng chủ yếu kiểm tra để tuyên truyền các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân tự giác chấp hành, đồng thời rà soát đánh giá, cần thiết điều chỉnh vị trí bố trí các chốt, tổ chức lại phân làn, phân luồng giao thông.
Để sớm đạt miễn dịch cộng đồng, Hà Nội sẽ tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch, nhất là tiêm vaccine phòng COVID-19 và xét nghiệm lâm sàng diện rộng.
Tính đến 18 giờ ngày 4 tháng 9, tổng số liều vaccine Hà Nội được phân bổ theo quyết định của Bộ Y tế là hơn 2,9 triệu liều.
Nhưng thực tế, Sở Y tế Hà Nội mới tiếp nhận hơn 2,4 triệu liều và tiêm với phương châm nhận vaccine đến đâu, tổ chức tiêm hết ngay đến đó.
Hà Nội cũng chuẩn bị sẵn sàng kịch bản nâng cao thêm công suất tiêm để chuẩn bị cho kế hoạch tiêm trong quý 4 khi lượng lớn vaccine có thể được phân bổ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng một lần nữa nhấn mạnh, trong khi tỷ lệ tiêm vaccine của thủ đô còn thấp.
Thì buộc phải thực hiện chặt chẽ các biện pháp khoanh vùng, cách ly, đảm bảo thực hiện giãn cách xã hội ở nơi có nguy cơ cao.
Để bảo vệ an toàn tính mạng của người dân, không để dịch bùng phát mạnh dẫn tới mất kiểm soát.
Do đó, Hà Nội đề nghị Bộ Y tế bổ sung phân bổ thêm vaccine COVID-19 đến ngày 15 tháng 9 để đạt tỷ lệ cao đối tượng trong độ tuổi được tiêm chủng.
Thường xuyên cập nhật bổ sung cơ số thuốc, phác đồ điều trị, nhất là các thuốc mới, đặc hiệu để đem lại hiệu quả điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Đồng thời, đề nghị Bộ Y tế hướng dẫn cụ thể đối với những người đã tiêm 2 mũi vaccine thì được phép đi lại.
Tham gia các hoạt động lao động sản xuất, tham gia công tác phòng chống dịch như thế nào.
đây là vấn đề đang được dư luận nhân dân trên địa bàn tp hà nội quan tâm và đề nghị sớm có quy định cụ thể